Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 28 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Tất cả các bị cáo này đều trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Do muốn có đất để canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao hủy hoại gần 16 hectare rừng, thiệt hại hơn 72,5 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 năm tù giam.
Bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo, một bị cáo 3 năm cải tạo không giam giữ và hai bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ cùng về tội hủy hoại rừng.
Số diện tích rừng bị phá hoại còn lại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.